Trong ngày làm việc hôm nay tại nghị trường kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Sau khi kết thúc phiên chất vấn về một số lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đăng đàn trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Chất vấn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, một loạt vấn đề nóng đã được các đại biểu gửi tới người đứng đầu chính phủ.
Trong đó, cải cách tiền lương, hoàn thiện thể chế, tháo gỡ vướng mắc khó khăn trong đầu tư kinh doanh.
Là những vấn đề được các đại biểu tập trung chất vấn. Về cải cách tiền.
Lương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, điều quan trọng là đã cố gắng thiết lập quỹ lương, tăng thu giảm chi, tiết kiệm chi.
Và hiện đã có nguồn cải cách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 đến hết năm 2025.
Một là chúng ta tiếp tục hoàn chỉnh cái vị trí việc làm.
Cái thứ hai là cái tinh giản biên chế gắn với lại cái hoạt động hiệu lực hiệu quả của hệ thống chính trị chúng ta.
Rồi cái tiết kiệm các cái khoản chi.
Chúng ta đảm bảo cái chi lương cho người lao động.
Như vậy là chúng ta phải thực hiện cả cái lương cho cán bộ công chức trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Cái thứ hai là bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Rồi các cơ quan có liên quan tiếp tục nghiên cứu để xây dựng cái chính sách tiền lương ở ngoài khu vực nhà nước.
Nhấn mạnh về ba đột phá gồm thể chế, nguồn nhân lực và xây dựng kết cấu hạ tầng.
Người đứng đầu chính phủ cho biết.
Có tình trạng thủ tục hành chính còn rườm rà, cán bộ đùn đẩy sợ trách nhiệm.
Vì vậy, giải pháp trong thời gian tới là đảm bảo lợi ích vật chất và tinh thần cho cán bộ công chức.
Và tăng cường giáo dục tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm trong giải quyết thủ tục hành chính.
Phát biểu bế mạc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Sau 2 ngày rưỡi làm việc nghiêm túc, tập trung, sôi nổi, với tinh thần xây dựng, tâm huyết và trách nhiệm cao.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6 đã hoàn thành tốt đẹp chương trình đề ra.
Các đại biểu Quốc hội đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, nghiên cứu kỹ các báo cáo.
Đặt câu hỏi ngắn gọn, rõ ràng, có trọng tâm, đi thẳng vào vấn đề.
Các thành viên chính phủ, trưởng ngành nắm chắc thực trạng của ngành, lĩnh vực phụ trách.
Cơ bản đã trả lời thẳng thắn, giải trình nghiêm túc, làm sáng tỏ nhiều vấn đề và đề ra giải pháp để khắc phục.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao sự nghiêm túc, cầu thị, tinh thần trách nhiệm của các thành viên chính phủ.
Trưởng ngành trong việc trả lời chất vấn và tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội. Qua báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước, báo cáo thẩm tra của các cơ quan Quốc hội và diễn biến kết quả phiên chất vấn và trả lời chất vấn cho thấy về cơ bản các nghị quyết của Quốc hội.
Các cơ quan triển khai nghiêm túc, có trách nhiệm với nhiều giải pháp đồng bộ đã tạo được chuyển biến tích cực.
Và đạt được nhiều kết quả cụ thể ở hầu hết các lĩnh vực.
Nhờ đó đã góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội hàng năm theo nghị quyết của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng cho biết.
Trên cơ sở kết quả của phiên chất vấn, Quốc hội sẽ xem xét ban hành nghị quyết về chất vấn vào cuối kỳ họp.
Đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các vị bộ trưởng, trưởng ngành tiếp thu tối đa ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ và toàn diện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát và chất vấn.
Tập trung vào việc khắc phục kịp thời, đầy đủ, hiệu quả những tồn tại hạn chế, yếu kém trong từng lĩnh vực.
Kết thúc phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, nhiều đại biểu Quốc hội và cử tri, nhân dân đánh giá cao phần trả lời chất vấn của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng thời đồng tình ủng hộ với các giải pháp Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra trong việc phòng ngừa xử lý các vấn đề nóng về an ninh trật tự. Tôi đánh giá rất là cao cái phần trả lời của Bộ trưởng, bởi trong các câu trả lời.
Nó bao gồm đầy đủ các hàm ý toàn diện về các vấn đề an ninh trật tự. Nhiều những cái câu hỏi mà đặt ra với Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm về vấn đề phòng chống tham nhũng tiêu cực hiện nay.
Cũng là từ cái kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thì Bộ Công an rồi một số các ban ngành cũng đã vào cuộc từ đầu cái nhiệm kỳ 13 đến giờ. Thì.
Công tác phòng chống tham nhũng của Việt Nam thu được rất nhiều kết quả và được coi như là đại chúng nhân dân là rất là đồng tình. Thì cũng.

Trong cái vừa giảm biên chế, vừa phải tổ chức thực hiện đảm bảo cái nhiệm vụ chính trị là một khó khăn.
Tuy nhiên là cái sự quyết tâm và cái tổ chức khoa học cũng như là tối đa hóa cái lĩnh vực công nghệ thông tin để làm sao mà lực lượng cảnh sát.
Lực lượng an ninh có thể thực hiện được cái nhiệm vụ chính trị của mình, đồng thời là cũng phải tổ chức một cách hết sức khoa học để đảm bảo an ninh cơ sở.
Và như vậy thì sắp tới phải có rất là.
Nhiều những cái giải pháp nó phải có cái sự chỉ đạo xuyên suốt từ Bộ Chính trị cho đến Chính phủ, cho đến Quốc hội và Bộ Công an để làm sao mà nó có những cái quy định hết sức là chi tiết.
Từ những cái đồng bộ đó thì chúng ta mới có được cái đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Tôi cho rằng thì cái ý kiến trả lời của Bộ trưởng phiên chất vấn vừa rồi cũng rất là thẳng thắn và trách nhiệm. Có thể nói là rất trực diện vào những vấn đề mà các đại biểu.
Quan tâm đó là vấn đề chúng ta.
đó là vấn đề trực tâm
Vấn đề nó liên quan đang thực tế đang làm liên quan đến căn cước công dân, liên quan đến những cái thủ tục hành chính, đến đề án 06.
Thì tôi cho rằng những cái việc này Bộ Công an đang làm tốt và đang thực hiện đúng cái tinh thần chủ trương như của Tổng Bí thư, như của Quốc hội, của Chính phủ yêu cầu.
Thì tôi cho rằng là Bộ Công an cần tiếp tục làm tốt những cái nội dung mà đã hứa.
Nếu mà nói ấn tượng nhất, tôi vẫn ấn tượng nhất với cái phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thì trách nhiệm của Bộ trưởng vô cùng lớn trong cái công tác ổn định đất nước, đảm bảo quốc phòng an ninh, đặc biệt là cái vấn đề an ninh trật tự, an ninh chính trị.
Được Bộ trưởng Công an gắn trách nhiệm của mình với cái việc cụ thể hóa chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước vào cuộc sống.
Thì những cái điều này chúng tôi đã.
Đã nhìn thấy.
Và những cái nội dung rất nóng liên quan đến tiêu cực, đến phòng chống tham nhũng và đến cái vấn đề các tội phạm, các loại tội phạm.
Trong đấy có cái tội phạm ma túy và cái đối tượng phạm tội lại là trẻ hóa thì cũng đã được giải quyết.
Và cái điều nữa là gì cũng liên quan đến cái câu chuyện của.
Gọi là định danh điện tử đến cái vấn đề bảo hộ.
Bảo vệ bí mật cá nhân gắn với cái câu chuyện bảo vệ bí mật nhà nước trong cái chuyển đổi số như thế nào thì cũng đã được Bộ trưởng Công an chia sẻ.
Và phải nói rằng ít câu hỏi nhưng những cái câu hỏi đều được giải quyết thấu đáo.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật.
Và việc Bộ Công an tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật đã trở thành sự kiện quan trọng thường niên, có sức lan tỏa trong lực lượng công an nhân dân.
Tham luận tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra nhiều phương pháp, mô hình nhằm tiếp tục triển khai có hiệu quả ngày pháp luật tại các đơn vị địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt và chỉ đạo nghiên cứu xây dựng trình cấp có thẩm quyền.
Ban hành và ban hành theo thẩm quyền hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật, đồng thời khẳng định là một trong những bộ ngành tích cực đi đầu trong xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Chỉ tính riêng từ tháng 11 năm 2022 đến nay, Bộ Công an đã chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội ban hành hai luật, trình Quốc hội ban hành một nghị quyết.
Trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 và sẽ xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 đối với hai dự án luật.
Thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục tập trung hoàn thành việc lập hồ sơ đề nghị xây dựng 6 dự án luật để báo cáo Chính phủ, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
Đề nghị các cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chịu trách nhiệm chính, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác nghiên cứu xây dựng, hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật về an ninh trật tự, đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ, khả thi, ổn định, bám sát thể chế hóa đầy đủ kịp thời những cái chủ trương đường lối của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu đổi mới nội dung, hình thức tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật theo hướng lấy người dân làm trung tâm và phù hợp với đặc điểm, tính chất của từng đối tượng, lĩnh vực, địa bàn, đa dạng hóa các hoạt động hưởng ứng ngày pháp luật, đảm bảo tiết kiệm, thiết thực, hiệu quả.
Tại buổi lễ, ban tổ chức công bố quyết định khen thưởng, trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng luật sửa đổi bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân và hợp tác quốc tế về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 5 đã kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Thái Bình.
Thời gian qua, quán triệt thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Thái Bình đã chủ động tham mưu, thực hiện quyết liệt, đồng bộ có hiệu quả các biện pháp công tác công an và đạt được những kết quả tích cực nổi trội.
Tập trung nắm, kiểm soát tình hình, quyết liệt triển khai thực hiện các biện pháp công tác giữ vững ổn định an ninh chính trị, tiếp tục chỉ đạo hiệu quả các giải pháp kiềm chế kéo giảm số vụ phạm tội về trật tự xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá án vượt chỉ tiêu giao, kịp thời điều tra khám phá nhanh các trọng án, vụ án phức tạp, tạo dư luận tốt trong nhân dân. Kết quả đấu tranh tội phạm về kinh tế tham nhũng tăng cao.
Các mặt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự được triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận biểu dương những kết quả Công an tỉnh Thái Bình đạt được trên các lĩnh vực công tác.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị từ nay đến cuối năm, Công an tỉnh tiếp tục quán triệt hiệu quả các nghị quyết Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy, công tác đảm bảo an ninh trật tự.